Với mục đích phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại Hà Nội, thì công tác tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Đang được triển khai một cách tích cực.
Và công tác này không chỉ thể hiện quyết tâm kiểm soát, không để dịch lây lan.
Mà còn góp phần không nhỏ bảo đảm sự phát triển kinh tế.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội và giữ ổn định đời sống nhân dân thủ đô.
Khẩu trang, 500 chai nước rửa tay diệt khuẩn là những đồ dùng quận Ba Đình.
Thành phố Hà Nội nhận được từ Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Theo chương trình hỗ trợ hàng hóa phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sau khi nhận số đồ dùng này, quận Ba Đình sẽ phát tới 14 phường trên địa bàn.
Cùng với các tờ rơi, poster hướng dẫn các cách phòng chống dịch tới từng người dân.
Tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức cho người dân để người dân nắm được tình hình.
Động viên người dân hiểu và biết.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Để mỗi người dân có thể tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Đang là biện pháp được quận Ba Đình triển khai thực hiện.
Đối với ban chỉ đạo của quận thì cũng đã in các cái tờ rơi.
Cũng như là các cái poster để chuyển xuống ban dân các phường.
Và cũng đã thực hiện công tác tuyên truyền tới từng hộ gia đình.
Bên cạnh đó thì là các chung cư, thế rồi là các cơ sở lưu trú.
Các nhà hàng khách sạn trên địa bàn của quận.
Và chúng tôi cũng đã in các tờ rơi với hai thứ tiếng.
Tiếng Việt và tiếng Anh để chúng tôi cũng triển khai đến các phường.
Với công tác tuyên truyền thì chúng tôi cũng tập trung đi sâu.
Vào cái việc là thực hiện các cái biện pháp về công tác phòng chống dịch.
Dịch đảm bảo cái vệ sinh môi trường.
Cũng như là đảm bảo phòng chống dịch đối với từng người dân.
Cũng như quận Ba Đình, các cấp chính quyền tại nhiều địa phương.
Trong đó có sự tham gia không nhỏ của các tổ dân phố.
Đều đã và đang tích cực tham gia vào công tác tuyên truyền.
Để đẩy lùi dịch bệnh, để mỗi người dân đều có thể trở thành.
Một tuyên truyền viên giỏi.
Chúng tôi nhận thấy là cái dịch này là không từ một ai cả.
Từ người bé nhất cho đến những người già nhất.
Thực sự ra làm công tác tuyên truyền.
Chúng tôi tuyên truyền thường xuyên, nếu người dân cùng đồng lòng.
Như những thời gian chống giặc, chúng ta sẽ đẩy lùi được cái dịch cúm này.
Trong thời điểm hiện nay thì truyền thông là tối quan trọng.
Để tất cả mọi người có thể hiểu, hiểu rõ, hiểu đúng.
Về dịch bệnh, về sự lây lan của dịch bệnh.
Về cơ chế lây lan của nó.
Và về những cách để phòng chống hiệu quả.
Đồng thời truyền thông cũng hết sức quan trọng.
Trong việc nâng cao nhận thức của người dân.
Để chúng ta tránh những cái sự hoảng loạn không cần thiết.
Để chúng ta có thể bình tĩnh, tự tin trước cái sự lây lan của dịch bệnh.
Thực tế cho thấy, để đạt được hiệu quả cao hơn nữa.
Công tác tuyên truyền cần rộng khắp, kịp thời, chính xác, thiết thực.
Phù hợp với từng đối tượng, từng thời điểm.
Bám sát diễn biến tình hình dịch và phản bác các quan điểm sai trái.
Các tin giả gây ảnh hưởng tiêu cực tới công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, việc tuyên truyền cần làm rõ tình hình.
Tính chất nguy hiểm của dịch COVID-19 để tập trung tuyên truyền chính xác.
Kịp thời diễn biến và các biện pháp phòng chống dịch.